Do đó, hội đồng xét xử không chấp thuận kháng cáo kêu oan của bị cáo và bào chữa của luật sư.
Bị cáo Dương Thị Bạch Diệp bị tuyên án trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề, sử dụng công nghệ cao.
Chín đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định tạm giữ.
Lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra.
Trước đó, 18 đối tượng trong một đường dây tổ chức đánh bạc, đánh bạc quy mô lớn trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên đã bị bắt giữ.
Tạm giữ số tiền là 1 tỷ 016 triệu 300 nghìn đồng cùng với 15 điện thoại di động các loại.
Trong số 18 đối tượng trên đã bị tạm giữ để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trộm hơn 183 chỉ vàng, đối tượng Dương Hoàng Phúc sinh năm 1996.
Tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kỳ Anh bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể, vào ngày 1 tháng 10, tiệm vàng Trung Hiếu có địa chỉ tại số 60 đường Lê Đại Hành, phường Hưng Chi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị kẻ gian đột nhập lấy khoảng 183,4 chỉ vàng 24 carat, tương đương với 18 cây 3 chỉ 4 phân, có trị giá khoảng hơn 962 triệu đồng.
Sau quá trình truy xét, đối tượng Phúc đã bị bắt giữ khi đang trên xe khách bỏ trốn.
Vào Nam. Tăng vật thu giữ gồm 17 kiềng vàng, 38 dây chuyền vàng, 29 các khối vàng hình tròn, hình con vật, lắc tay đeo vàng.
Và thông tin này cũng khép lại bản tin nhanh ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.